các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau khi nhận được tin báo, Ban Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh và Công an thành phố Bà Rịa tiến hành khám xác minh làm rõ vụ việc.
sau khi nhận được tin báo ban giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ công an thành phố bà rịa tiến hành khám xác minh làm rõ vụ việc
Đối tượng là hàng xóm của nạn nhân. Khoảng 20 giờ ngày 17 tháng 4, sau khi đi đám giỗ tại nhà một người quen gần đó, Dũng đi bộ về nhà, thấy nhà khóa cửa nên định đi bộ sang nhà mẹ vợ dự tiệc sinh nhật.
Trên đường đi ra đầu hẻm, Dũng thấy bé gái và một bé khác đi theo sau. Lúc này đối tượng nảy sinh ý định xâm hại tình dục bé gái nên đã bế cháu đến gò cát cạnh sân bóng.
Khi bé gái la lên do lo sợ có người phát hiện, Dũng đã bóp cổ nạn nhân đến chết, sau đó dùng tay xâm hại tình dục rồi bỏ đi.
Ngày 19 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Văn Dũng về tội giết người và hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Các lệnh quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phê chuẩn. Trong sáng ngày 19 tháng 4, cơ quan điều tra đã đưa đối tượng đến nơi gây án để thực nghiệm hiện trường.
Xay cần sa rồi pha vào trà sữa bán kiếm lời.
Nguyễn Thị Thái Dung trú tại thành phố Đà Lạt vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp với công an thành phố Đà Lạt bắt quả tang.
Qua nguồn tin trinh sát vào trưa ngày hôm nay, 19 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng với Công an thành phố Đà Lạt đã bất ngờ kiểm tra chiếc xe ô tô đang dừng trước một khách sạn trên đường Tô Hiến Thành, phường 3 thành phố Đà Lạt.
Chiếc xe này do Nguyễn Thái Dung điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong thùng xe có một thùng xốp chứa 15 chai trà sữa nghi có chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh, cả 15 chai trà sữa này đều có phản ứng dương tính với chất ma túy.
Làm việc với cơ quan công an, Nguyễn Thị Thái Dung khai nhận học cách pha chế và mua cần sa từ người bạn, sau đó về xay pha trộn với trà sữa bán kiếm lời.
Khách hàng của Dung là những thanh niên trên địa bàn, trong đó có cả khách du lịch.
Mỗi ngày đối tượng bán khoảng 20 chai với giá từ 150 đến 200 nghìn đồng một chai bằng cách đăng quảng cáo trên Facebook.
Và qua bạn bè giới thiệu. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía nam theo dõi bản tin nhịp sống hai mươi bốn h bảy

kim thái dung trường quay phía nam theo dõi bản tin nhịp sống hai mươi bốn h bảy
xin chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống hai mươi bốn h bảy
9 tháng 4 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam hai đối tượng về hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng trong vụ án là Bùi Ngọc Tùng, sinh năm 1995, ngụ ấp 1 xã Long Hậu, huyện Cần Giuộc.
Và Lê Văn Hậu, sinh năm 2003, ngụ ấp 2 năm xã Long Hậu, huyện Cần Giuộc.
Trước đó vào ngày 7 tháng 4, khi công an xã Long Hậu tuần tra phòng chống tội phạm trên tuyến đường Long Hậu Hiệp Phước.
Thuộc ấp 3 xã Long Hậu thì phát hiện đối tượng Hậu điều khiển xe đạp có biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng tuần tra tiến hành dừng xe để kiểm tra thì phát hiện bên trong lòng bàn tay trái của đối tượng Hậu có một gói ni lông bên trong chứa 0,2236 gram methamphetamine.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hậu đã thừa nhận mua số ma túy nói trên của Tùng để sử dụng.
Khi đang lưu thông trên đường thì bị lực lượng công an tuần tra phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Nguyễn Hoài Ân.
Sinh năm 1992, ngụ tại ấp 6 xã Nhật Chánh, huyện Bến Lức, tỉnh Long An để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo đó, vào khoảng 17 h ngày 13 tháng 4.
Năm 2021, anh Võ Chí Linh sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú ấp 6 xã An Thạnh, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Khi đi làm về thì phát hiện cửa bên hông nhà bị cậy khóa.
Kiểm tra phát hiện bị mất số tiền gần 70 triệu đồng và ba con gà trống.
Nên trình báo công an. Quá trình điều tra đến 21 h ngày 14 tháng 4 năm 2021.
Công an huyện Bến Lức phát hiện đối tượng Ân có nhiều biểu hiện nghi vấn nên mời đối tượng về để làm việc.
Qua làm việc, đối tượng Ân thừa nhận trước đó điều khiển xe mô tô đến nhà anh Linh, leo qua hàng rào, bẻ khóa cửa, đột nhập vào nhà, lấy 61 triệu đồng trong hộc tủ và bắt ba con gà rồi tẩu thoát.
Cơ quan chức năng tạm giữ một xe mô tô và 44.325.000 đồng và tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Võ Thị Thanh Thuận, 37 tuổi, quê ở tỉnh Bình Thuận.
Cùng 8 đối tượng khác để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Theo đó, 8 đối tượng khác gồm Nguyễn Thị Mai 49 tuổi, Võ Văn Trường 39 tuổi, Trần Ngọc Bình 46 tuổi, Lê Minh Tùng 27 tuổi, cả bốn ngụ xã Suối Cao, huyện Xuân Lộc.
Dương Cẩm Hồng, 41 tuổi, ngụ phường 6, quận 8, tp Hcm; Nguyễn Thị Thuận, 44 tuổi, ngụ xã Xuân Thành, huyện Xuân Lộc; Võ Văn Thái, 32 tuổi, ngụ xã Suối Cao, huyện Xuân Lộc.
Và Nguyễn Ngọc Thanh Sơn, 41 tuổi, ngụ xã Xuân Trường, huyện Xuân Lộc, cũng bị khởi tố về hành vi đánh bạc, nhưng áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo hồ sơ, qua các biện pháp nghiệp vụ, trong chiều 28 tháng 3, Công an huyện Xuân Lộc đã bắt quả tang Thuận và 8 đối tượng đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức cào cá tại ấp Bầu Sình, xã Suối Cao.
Thu giữ trên chiếu bạc và trong người các đối tượng gần 20 triệu đồng, một bộ bài tay 51 lá và nhiều dụng cụ các đối tượng dùng để đánh bạc. Tại cơ.

Các nguồn điện đã cũ hoặc tăng cường và thiết bị sử dụng nhiều thiết bị tiêu thụ điện cùng lúc dẫn đến chập cháy.
Do đó, đoàn công tác đã hỗ trợ kiểm tra các hệ thống nguồn điện, đồng thời nhắc nhở bà con cẩn trọng khi sử dụng bếp ga, lưu ý trẻ em.
Không chứa nhiều chất cháy ở trong nhà và chất cháy thì phải bố trí sắp xếp đảm bảo khoảng cách an toàn phòng cháy chữa cháy, xa nguồn lửa, nguồn nhiệt gây ra cháy.
Hệ thống điện phải được lắp đặt và sử dụng đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, quản lý thật là chặt các cái nguồn lửa, nguồn nhiệt trong gia đình.
Cụ thể là khi đi ngủ hoặc là ra khỏi nhà phải kiểm tra các cái nguồn nhiệt, nguồn lửa.
Các cơ sở về việc không thành lập lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ cũng như là không trang bị đầy đủ các phương tiện phòng cháy chữa cháy thì bị xử phạt tiền.
Đồng thời nếu mà vi phạm nghiêm trọng.
Thì có thể tạm đình chỉ và đình chỉ hoạt động theo quy định.
Ngoài ra, để ứng cứu kịp thời các vụ hỏa hoạn, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố cũng khuyến khích người dân cài đặt ứng dụng Help 114.
Đây là ứng dụng tiện ích trên điện thoại thông minh, giúp người dân có thêm kênh phản ánh hiệu quả nếu có cháy nổ xảy ra trên địa bàn.
Kính thưa quý vị, ngày 19 tháng 4, đội phản ứng nhanh của Bệnh viện Chợ Rẫy đã lên đường đến Kiên Giang.
Nhằm hỗ trợ công tác phòng chống dịch Covid-19.
Đồng thời thì Viện Pasteur Tp Hcm cũng hỗ trợ thiết lập các labo xét nghiệm đủ tiêu chuẩn tại Hà Tiên và Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Để nâng cao năng suất và năng lực xét nghiệm tại chỗ cho thành phố Hà Tiên và tỉnh Kiên Giang.
Với hơn 56 km đường biên giới chung với Vương quốc Campuchia trên đường bộ lẫn đường biển, cùng hơn 145 hòn đảo lớn nhỏ.
Kiên Giang là địa phương có đường biên dài, vùng biển rộng nhưng khoảng cách nhỏ.
Do đó nguy cơ dịch bệnh xâm nhập tại Kiên Giang, đặc biệt là khu vực biên giới tại thị xã Hà Tiên là rất lớn.
Để chủ động các phương án nâng cao năng lực về hiệu quả công tác điều trị, sẵn sàng ứng phó với các tình huống dịch bệnh.
Bộ Y tế đã giao Bệnh viện Chợ Rẫy phối hợp cùng địa phương xây dựng các phương án thành lập các khu điều trị.
Có thể tiếp nhận các trường hợp bệnh nhân nặng đến rất nặng.
Tập huấn hướng dẫn ngành y tế địa phương có thể làm chủ các kỹ thuật khó trong lĩnh vực hồi sức cấp cứu.
Thậm chí là kỹ thuật ECMO để thực hiện tốt đáp ứng phương châm bốn tại chỗ trong công tác phòng chống dịch Covid-19.
Kính thưa quý vị, tại buổi kiểm tra công tác chuẩn bị bầu cử tại thành phố Hồ Chí Minh của Hội đồng bầu cử quốc gia vào ngày 19 tháng 4.
Hội đồng Đại trưởng Và kính thưa quý vị, Hội đồng bầu cử quốc gia vào ngày 19 tháng 4 và đồng chí Đại tướng Đỗ Bá Ti, Phó Chủ tịch Quốc hội yêu cầu Ủy ban bầu cử thành phố.
Chú trọng việc lập danh sách rà soát những người ứng cử kịp thời cũng như là chính xác, xây dựng kế hoạch kiểm tra.
Giám sát công tác bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Đoàn công tác của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã đến kiểm tra tại điểm bỏ phiếu Ban Nhân dân ấp 1.
Xã Hiệp Phước, huyện Nhà Bè, tp hcm.
Tại đây, đoàn đã kiểm tra việc niêm yết danh sách những người ứng cử ở đơn vị bầu cử.
Việc chia khu vực bỏ phiếu, công tác đảm bảo phòng chống dịch và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn nói chung và khu vực bỏ phiếu nói riêng.
Bên cạnh đó, với các điểm bỏ phiếu vừa tạo thuận lợi cho cử tri và cần thường xuyên phối hợp các ngành để tạo sự thống nhất trong việc triển khai các công việc bầu cử. Các cái điểm bầu cử.

Như là Hội đồng nhân dân các cấp trên địa bàn thành phố.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã có buổi làm việc.
Với Ủy ban Nhân dân Tp Hcm, Ủy ban bầu cử thành phố, Tiểu ban an ninh trật tự và y tế.
Đã có báo cáo cụ thể với đoàn kiểm tra để tập trung làm rõ những kết quả đạt được.
Cũng như những khó khăn vướng mắt và thảo luận thống nhất phương hướng nhiệm vụ.
Giải pháp thời gian tới, góp phần đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cuộc bầu cử tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì đề nghị thành phố quan tâm chỉ đạo cái công tác tiếp xúc vận động bầu cử.
Đây là khâu rất quan trọng, chú ý các cái đơn vị, nhất là đơn vị hành chính mới thành lập.
Ở đây thì có cái thành phố Thủ Đức là một địa bàn mà các đồng chí phải hết sức chú ý.
Để làm sao đảm bảo chặt chẽ đúng cái luật định và đảm bảo an toàn.
Vấn đề thứ ba là cần phải tiếp tục làm tốt công tác tuyên truyền.
Coi ngày bầu cử là ngày.
Hội của toàn dân.
Cái này thì cũng ấy là các đồng chí phải hết sức lưu ý.
Trong thời gian tới, Tp Hcm tiếp tục tăng cường công tác rà soát, lập danh sách cử tri.
Đảm bảo thực hiện quyền bầu cử theo đúng quy định của pháp luật.
Nhất là các địa bàn có khu vực tập kết tàu thuyền và khu vực tập trung người nước ngoài sinh sống.
Cần chú ý số cử tri vãng lai để có hướng dẫn cụ thể cho các cử tri tham gia bỏ phiếu thuận lợi.